Mặc dù nhiều năm nay, Hà Nội vẫn tích cực trong việc tập trung người lang thang, chăm sóc.
Nuôi dưỡng tại các trung tâm bảo trợ xã hội của thành phố. Tuy nhiên, thực tế công tác này còn gặp.
Nhiều vướng mắc. Trước thực trạng này, Ủy ban Nhân dân thành phố vừa ban hành quyết định 6053 thay thế quyết định.
90 năm 2009 với nhiều điểm mới, trong đó nhóm đối tượng lang thang được tập trung sẽ mở rộng hơn.
Trước đây, đối tượng người lang thang được ngành bảo trợ xã hội Hà Nội tập trung nuôi dưỡng tại.
Các trung tâm bảo trợ xã hội và bệnh viện tâm thần gồm ba nhóm: người lang thang xin ăn.
Tâm thần lang thang và người lang thang ốm yếu suy kiệt. Tuy nhiên, trong thời gian gần đây.
Trên địa bàn thành phố xuất hiện một số đối tượng lợi dụng trẻ em, người khuyết tật để bán hàng rong.
Đeo bám trèo kéo khách hàng, song việc tập trung đối tượng này không dễ dàng. Điều này gây.
Ảnh hưởng không nhỏ đến an ninh trật tự cũng như bảo đảm mỹ quan tại thủ đô. Thỉnh thoảng khi mình đi quanh Hồ Gươm này thì cũng có gặp một số những người ta có thể gắp cho một vài bạn trẻ con ấy, có thể người khuyết tật này, thì mà khi họ mà có thể bán một số thứ vật dụng đơn giản như là kẹo cao su hoặc kẹo kéo các thứ ấy, thì họ cũng có gặp khách du lịch mà cũng chèo kéo, có thể là như kiểu là mời mình để bắt buộc, như kiểu cảm giác như bắt buộc mình cũng phải mua. Đấy, tại vì thế thì em thấy cái hình ảnh đấy nó không được đẹp lắm.
Khi mà đội trật tự xã hội của Sở Lao động Thương binh Xã hội thực hiện theo cái quyết định 90.
Ủy ban nhân thành phố thì cũng gặp không ít những cản trở, kể cả đối với những người dân và sự.
Phản ứng của đối tượng, rồi là có cả những cái trường hợp là đối tượng bảo kê.
Theo quyết định mới của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, các đối tượng lang thang được tập trung.
Sẽ tăng lên.
Nhóm đối tượng, đặc biệt là các đối tượng kể trên.
Song cũng theo phản ánh của ngành bảo trợ xã hội, đối tượng này khi tập trung cần các bằng chứng cụ thể.
Mà đối tượng này hoạt động khá tinh vi, có tổ chức.
Ngành bảo trợ xã hội trong phạm vi chức năng nhiệm vụ của mình khó thực hiện triệt để được.
Theo ý kiến của chú thì có giảm nhưng mà vẫn còn, cho nên là mình nên có những cái chính sách để thu thập họ.
Về một chỗ tạo công ăn việc làm cho họ.
Cái đấy là ảnh hưởng đến chung cho cả xã hội mình. Đã đến lúc mình phải được sống đẹp, nâng cao chất lượng cuộc sống lên.
Rất mong là một là cái công tác tuyên truyền cần phải làm tốt hơn.
Thứ hai nữa là công tác phối hợp giữa các đội trật tự xã hội của sở và các chính quyền ở các địa phương.
Đặc biệt là ở xã phường thị trấn.
Rồi phối hợp với phòng lao động thương binh xã hội của các quận huyện.
Rồi cán bộ lao động thương binh xã hội ở các xã phường thị.
công tác tập trung
Công tác tập trung người lang thang trên địa bàn thủ đô không chỉ là nhiệm vụ của Hà Nội mà cần sự quản lý chặt chẽ tại các địa phương.
Hà Nội là trung tâm chính trị, kinh tế, giáo dục, văn hóa xã hội, có nhiều danh lam thắng cảnh, thu hút nhiều khách đến tham quan, công tác và học tập.
Chính vì thế, công tác tập trung người lang thang trên địa bàn là nhiệm vụ quan trọng thường xuyên để không ảnh hưởng đến hình ảnh hòa bình thân thiện của thủ đô.